Được coi là biểu tượng của sự công nghiệp hóa hiện đại hóa của tỉnh Lào Cai, khu công nghiệp Tàng Lỏng tại huyện Bảo Thắng với diện tích hơn 1.000 hecta kỳ vọng sẽ là động lực cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tuy nhiên, sau nhiều năm đi vào hoạt động thì nơi đây lại là điểm gây ô nhiễm môi trường nặng nề, ảnh hưởng đến cuộc sống của hàng nghìn hộ dân xung quanh.
Đây là nước được bơm trực tiếp từ giếng của gia đình chị Trần Thị Dung tại thôn Phú Hà 1, huyện Bảo Thắng, Lào Cai.
Nhìn bằng mắt thường cũng có thể thấy nước có màu vàng đục kèm theo mùi tanh nồng.
Theo chị Dung chia sẻ thì hiện tượng này mới chỉ xuất hiện vài năm trở lại đây, từ khi có các nhà máy trong khu công nghiệp Tằng Loỏng đi vào hoạt động, khiến nguồn nước của gia đình chị bị ô nhiễm không thể sử dụng được.
Từ năm nhà máy hoạt động, nhà máy Lân này với nhà máy Phúc Lâm này, máy phốt pho nữa hoạt động thì tất cả dân xung quanh đây là nhiều khi là cũng không thể đêm đấy không thể thở được. Nó nhiều cái hóa chất nó thải ra ấy, thở có khi còn ngạt hết, thở không thở được, khé cổ. Thế còn nước ăn đấy bây giờ chả tất cả xung quanh đây là cá chết không thả được cá. 3-4 năm nay là nghỉ cá không thả được. Không chỉ nguồn nước bị ảnh hưởng mà không khí xung quanh khu
tuy nhiên sau nhiều năm đi vào hoạt động thì hiện tượng này mới chỉ xuất hiện vài năm trở lại đây từ khi có các nhà máy trong khu công nghiệp tàng lỏng đi vào hoạt động khiến nguồn nước của gia đình chị bị ô nhiễm không thể sử dụng được